Thành phố Hồ Chí Minh sẽ bắt đầu được tiêm vaccine AstraZeneca kể từ ngày mai ngày 19 tháng 6 và dự kiến là sẽ có 1.000 điểm tiêm trên toàn thành phố.
Và đây là thông tin được Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn cho biết và tại buổi kiểm tra công tác bảo quản 836.000 liều vaccine ngừa Covid-19 khi vừa được vận chuyển đến kho lạnh của Viện Pasteur Thành phố Hồ Chí Minh vào chiều ngày hôm qua.
Được biết, trong đợt tới, Bộ Y tế sẽ ưu tiên tiêm chủng cho những tỉnh đang gặp khó khăn trong đợt dịch này như Bắc Ninh, Bắc Giang, Bình Dương, Tiền Giang, ưu tiên cho các lực lượng sản xuất là công nhân nhằm đảm bảo an toàn trong sản xuất.
Thông tin tốt lành về việc thành phố Hồ Chí Minh sẽ được tiêm hơn 800.000 liều vaccine trong tuần tới đã kết thúc bản tin sáng phương Nam ngày hôm nay.
Hy vọng rằng là với những giải pháp đồng bộ và sự quyết tâm của chính quyền và người dân thành phố, những ngày sắp tới thành phố Hồ Chí Minh sẽ chiến thắng đợt dịch Covid-19 thứ tư.